Mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra tại địa bàn xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Khi xe tải chở sắn lao xuống vực khiến 6 người chết, 3 người bị thương vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay mùng 9 tháng 2.
Thông tin từ Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết, kiểm tra thiết bị giám sát hành trình tại Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho thấy.
Tốc độ lần cuối thiết bị giám sát hành trình ghi nhận lúc 0 giờ 53 phút 39 giây vào ngày 9 tháng 2 năm 2022 là 54 km một giờ.
Đáng chú ý là xe này chỉ được phép chở hai người, song tại thời điểm bị tai nạn thì trên xe chở tới 9 người.
Phía Tổng cục Đường bộ Việt Nam thông tin thêm, xe ô tô 81C11125 là ô tô tải có mui nhãn hiệu CNHTC sản xuất năm 2014 tại Việt Nam.
Xe có niên hạn sử dụng tới năm 2039, số người cho phép chở hai chỗ ngồi, tải trọng cho phép chở của xe là 16.000 kg.
Ngày kiểm định gần nhất là ngày 8 tháng 12 năm 2021, kiểm định có hiệu lực đến hết ngày 7 tháng 12 năm 2022.
Lái xe là Huỳnh Đức Nguyên, sinh năm 1983, có giấy phép lái xe hạng C, có giá trị đến ngày 28 tháng 5 năm 2024.
Trước đó khoảng 0 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải trên do Huỳnh.
Tài xế Huỳnh Đức Nguyên điều khiển đi từ hướng xã Hà Đông ra Đắc Sơ Mây, tự lao xuống vực bên phải theo hướng lưu thông.
Hậu quả làm 6 người chết tại chỗ, trong đó có tài xế Huỳnh Đức Nguyên, 3 người bị thương.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng gồm đại diện công an, Ban An toàn giao thông tỉnh, Sở Giao thông Vận tải.
Ủy ban nhân dân huyện Đắk Đoa đã nhanh chóng đến hiện trường tiến hành cứu nạn cứu hộ, chuyển người bị thương đi cấp cứu và xử lý hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Vừa xảy ra một vụ hỏa hoạn tại xưởng gỗ Đông Long nằm trên đường 16 phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vào lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay, mùng 9 tháng 2.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện khói lửa bùng lên dữ dội tại xưởng gỗ Đông Long.
Vào thời điểm này bên trong xưởng đang hoạt động.
Nhiều công nhân bỏ chạy.
Nhiều bình chữa cháy mini được huy động đến hiện trường để ngăn lửa lan rộng nhưng bất thành.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp Hcm điều động 9 xe cùng gần 50 cán bộ chiến sĩ đến nơi triển khai tiếp cận đám cháy.
Sau hơn một giờ đám cháy được dập tắt.
Theo thống kê, đám cháy lớn làm khoảng 200 m hai diện tích xưởng gỗ Đông Long bị hư hại.
Bên cạnh đó, lửa lan ra làm cháy 168 m hai một công ty liền kề.
Hiện thiệt hại vụ cháy và nguyên nhân hỏa hoạn đang được làm rõ.
Tin an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tây Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố các bị can trong vụ giết người xảy ra trên đường Nguyễn Trọng Cát thuộc khu phố Hiệp Nghĩa, phường Hiệp Ninh, thành phố Tây Ninh.
Vào khoảng 5 giờ ngày 20 tháng 1 đã xảy ra vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng tại đường Nguyễn Trọng Cát thuộc khu phố Hiệp Nghĩa. Nạn nhân.
Là Huỳnh Trọng Nghĩa, sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Châu.
Qua truy xét đến chiều ngày 24 tháng 1, công an bắt giữ Lê Văn Nguyên, sinh năm 2003, Võ Duy Hiếu, sinh năm 1998, Lê Văn Cao, sinh năm 1994, cùng chú tại xã Bàu Năng, huyện Dương Minh Châu.
Qua điều tra, các đối tượng khai nhận nhóm của Nguyên, Cao, Hiếu và ba người bạn hát karaoke ở thị xã Hòa Thành xảy ra mâu thuẫn với Phan Anh Thức, sinh năm 1997, trú tại huyện Tân Châu.
Bực tức, Thức rủ thêm Bùi Thanh Tuấn sinh năm 1988, trú tại thị xã Hòa Thành và Huỳnh Trọng Nghĩa mang theo dao tìm nhóm của Nguyên để giải quyết mâu thuẫn.
Thấy nhóm Nguyên đang ăn ở quán hủ tiếu thuộc khu phố Hiệp Nghĩa, nhóm Thức dùng hung khí xông thẳng vào đuổi đánh.
Trong lúc hỗn chiến, Nghĩa bị nhóm Nguyên giật lấy dao chém lại khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Trần Thị Lan Hương sinh năm 2000, trú tại phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ tạm giữ hình sự để điều tra.
Đáng chú ý là Hương hiện đang làm bị can của một vụ án khác.
Vào lúc 15 h 30 phút ngày 8 tháng 2 năm 2022 tại khu vực tổ 19 khu phố Mỹ Thạnh, phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ.
Công an thị xã Phú Mỹ phối hợp với công an phường Mỹ Xuân bắt quả tang đối tượng Hương đang tàng trữ 6 gói ni lông hàn kín.
Bên trong có chứa chất kết tinh không màu trong suốt.
Với tổng trọng lượng khoảng 60 gram. Hương khai là ma túy tổng hợp dạng khay và 150 viên ma túy dạng thuốc lắc.
Bước đầu Hương khai nhận số ma túy mua về cất giấu với mục đích để bán lại cho các đối tượng nghiện kiếm lời.
Trước đó, Hương và chồng bị bắt quả tang đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ khởi tố bị can.
Nhưng do đối tượng đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên được áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức cò lúa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang tiếp tục khởi tố thêm hai đối tượng là Phạm Văn Mãi.
Sinh năm 1984, trú tại tỉnh Sóc Trăng và Huỳnh Phúc Chia, sinh năm 1975, trú tại thành phố Cần Thơ.
Cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra bắt tạm giam Phạm Văn Mãi, ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Phúc Chia.
Theo kết quả điều tra, khoảng giữa năm.
Năm 2021, Mãi đã bàn bạc cấu kết với Nguyễn Văn Út sinh năm 1981.
Và Lê Tấn Rủ sinh năm 1989 và Nguyễn Minh Triều sinh năm 1984 cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Đưa ra thông tin gian dối với một thương lái mua bán lúa ở thành phố Cần Thơ là có số lượng lớn lúa cần bán.
Đến ngày 15 tháng 6 thì có thương lái đã ký hợp đồng mua trên 1.300 tấn lúa với các đối tượng.
Và đặt cọc tổng cộng hơn 550 triệu đồng.
Trong số các hợp đồng mua bán lúa.
có hai hợp đồng do nguyễn văn út
Do Huỳnh Phúc Chia là bạn của Mãi cung cấp và trực tiếp viết.
Mặc dù đối tượng này biết Triều rủ Úc không có lúa.
Việc giao kết các hợp đồng này là vi phạm pháp luật.
Sau khi nhận được tiền cọc lúa, các đối tượng chia nhau tiêu xài.
Rồi lẩn tránh không giao lúa như hợp đồng.
Đến ngày 25 tháng 11 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố vụ án.
Tạm giam Út, Rủ và Triều cùng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù đất của Nguyễn Xuân Quyết sinh năm 1960, trú tại phường Dương Đông.
Thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang đã được nhà nước thu hồi và bồi hoàn.
Nhưng do thời điểm đó thì đất Phú Quốc được thổi giá lên rất cao.
Nên Quyết đã nảy sinh lòng tham đem thửa đất này bán cho người khác với giá hơn 2 tỷ đồng.
Đến khi người mua làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì mới phát hiện ra mình bị lừa.
Với tội danh trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt Nguyễn Xuân Quyết 14 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng năm 2007, Quyết có thửa đất và hoa màu trên đất với diện tích là trên 15.000 m2.
Tại ấp Rạch Vẹm, xã Gành Dầu, huyện Phú Quốc, nay là thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2014, Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc quyết định thu hồi toàn bộ diện tích đất nói trên.
Đồng thời bồi thường hỗ trợ hoa màu trên đất.
Quyết đồng ý và đã nhận tiền bồi thường xong.
Giữa năm 2017, đất Phú Quốc được thổi lên.
Rất cao nên vào giữa tháng 11 năm 2017, Quyết bán miếng đất trên cho ông Lê Văn Đông.
Với số tiền trên 2,1 tỷ đồng.
Đến khoảng năm 2019, ông Đông làm thủ tục xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Thì mới phát hiện thửa đất mua của Quyết đã bị nhà nước thu hồi.
Một ổ nhóm với 36 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nơi làm việc.
Vừa bị công an tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình bắt quả tang.
Địa điểm bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Là tại công ty Minh Thành thuộc tổ 12 phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ hơn 100 triệu đồng, 36 điện thoại di động.
Một bộ bát đĩa, bốn quân vị cùng một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận về hành vi đánh bạc của mình.
Qua quá trình điều tra xác minh làm rõ, công an thành phố ra quyết định tạm giữ hình sự 24 đối tượng.
Lập biên bản vi phạm hành chính 12 đối tượng, trong đó đối tượng Nguyễn Xuân Ngọc.
Sinh năm 1985, trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình được xác định là đối tượng cầm đầu tổ chức đánh bạc.
Vụ việc đang tiếp tục được củng cố tài liệu hồ sơ để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, phụ nữ và trẻ em chiếm hơn 85% nạn nhân trong các vụ việc buôn bán người.
Cũng là nhóm người bị ảnh hưởng tiêu cực nhất trong đại dịch Covid 19.
Trong những năm gần đây thì tình hình tội phạm mua bán người tại Việt Nam diễn biến rất phức tạp.
Và có chiều hướng gia tăng.
Trước thực trạng đó thì nhiều mô hình.
Sáng kiến thiết thực trong công tác phòng chống tệ nạn này đã được đưa ra.
Qua đó thì tuyên truyền, nâng cao hiểu biết, từng bước ngăn chặn đẩy lùi loại tội phạm mua bán người.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự an toàn xã hội.
Ghi nhận tại xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Được thành lập vào năm 2013 với chỉ khoảng 27 thành viên, sau 10 năm.
Đến nay, câu lạc bộ Hội Phụ nữ phòng chống tội phạm mua bán phụ nữ và trẻ em.
Tại xã Lê Lợi đã xây dựng được một mạng lưới với hơn 50 thành viên tham gia.
Trải rộng tại tất cả địa bàn các khu dân cư.
Đây được đánh giá là một mô hình thiết thực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại địa bàn huyện Thường Tín, cũng như công tác phòng chống tội phạm buôn bán người tại Hà Nội.
Luôn hướng tới đó là làm sao để xây dựng quê hương.
Đấy, làm sao để quê hương luôn luôn trong sạch và sẽ không có những các cái tệ nạn xã hội xảy ra nữa.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được đảm bảo.
Điểm đặc biệt đó là trong những năm phát triển.
Câu lạc bộ luôn duy trì sự kết hợp chặt chẽ với lực lượng công an xã.
Xây dựng và đa dạng hóa các hoạt động tuyên truyền.
Thông qua các hội nghị và các buổi sinh hoạt của câu lạc bộ.
Những âm mưu, thủ đoạn, phương thức hoạt động của tội phạm mua bán người.
Đánh vào tâm lý nhẹ dạ cả tin của các nạn nhân thường xuyên được cập nhật.
Chia sẻ, tạo sự chuyển biến cơ bản về nhận thức và hành động trong phòng ngừa.
Đấu tranh, ngăn chặn tội phạm mua bán người, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em.
Hiệu quả trong hoạt động của câu lạc bộ đã cho thấy.
Nhiều năm qua trên địa bàn không còn xảy ra vụ việc liên quan đến các đối tượng.
Mua bán tội phạm phụ nữ và trẻ em.
Ban chấp hành phụ nữ cũng đã có cái kế hoạch phối hợp với công an xã.
Để nắm bắt tình hình tại các thôn.
Để có những các cái phát hiện những các cái hiện tượng mà nghi ngờ.
Về cái việc là có cái dấu hiệu buôn bán phụ nữ và trẻ em.
Hoặc là về cái xâm hại phụ nữ.
Thì ban phụ nữ cùng kết hợp với ban công an xã.
Cùng các đoàn thể sẽ đến nhà để tuyên truyền vận động.
Chúng ta nhắm vào những cái trường hợp mà dễ bị các đối tượng lợi dụng.
Để thực hiện các hành vi lừa gạt mua bán.
Đó là những cái trường hợp các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Nhà có nhiều cháu gái.
Thì chúng tôi tiếp cận và chúng tôi tuyên truyền cụ thể.
Để cho những trường hợp đấy có thể là biết được.
Về phương thức thủ đoạn và mánh khóe của các đối tượng.
Lấy tuyên truyền phòng ngừa là trọng tâm.
Mỗi hội viên là một tuyên truyền viên tích cực.
Đây chính là phương châm hành động của câu lạc bộ Hội Phụ nữ.
Phòng chống tội phạm mua bán phụ nữ và trẻ em tại xã Thắng Lợi.
Thời gian tới, mô hình sẽ tiếp tục được nhân rộng.
Tại các địa phương, góp phần phòng chống tội phạm.
Tệ nạn xã hội và phát triển bền vững.
Trên địa bàn huyện Thường Tín nói riêng và thành phố Hà Nội nói chung.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Dương Văn Thao, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 21, nay là tổ 15.
Phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Về tội giết người.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Còn về tội đánh bạc, phòng cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Hà Nội cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Ngọc Hà, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại 219 Nguyễn Văn Cử, khu phố mười bốn.
Phường Ngọc Trạo, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng này cao 1m70.
Và có sẹo chấm ngay mép trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Trung sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 16 phường Thanh Trì.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Phải nhận quyết định truy nã của văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hà Nội cũng về tội đánh bạc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đừng dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
bản tin một trăm mười ba online xin được kết thúc tại đây